Thưa quý vị, theo các chuyên gia, để tăng trưởng xanh, doanh nghiệp cần tìm lời giải để chuyển đổi phương thức sản xuất, quản lý tài chính.
Tuy nhiên, đa số doanh nghiệp chưa nắm được các thông tin liên quan đến chuyển đổi xanh và không biết nên bắt đầu từ đâu.
Với mục tiêu giúp các doanh nghiệp giải đáp thắc mắc, mạng lưới đối tác khí nhà kính Việt Nam đã tổ chức tọa đàm Con đường tiếp cận tài chính xanh.
Tín dụng xanh đóng vai trò là kênh dẫn vốn và điều tiết nguồn lực cho phát triển nền kinh tế xanh, hướng tới sự phát triển bền vững.
Tài chính xanh có thể tập trung vốn đầu tư vào các dự án xanh như năng lượng tái tạo, sử dụng năng lượng hiệu quả, nông nghiệp bền vững, công nghệ sạch và cơ sở hạ tầng xanh.
Nó hỗ trợ mở rộng quy mô các chương trình giúp giảm thiểu biến đổi khí hậu, giảm ô nhiễm, tiết kiệm tài nguyên và bảo vệ hệ sinh thái.
Tuy nhiên, để có được nguồn tài chính này lại không đơn giản. Càng phát triển xanh, càng phát triển thân thiện với môi trường ấy, thì trong ngắn hạn ấy, cái việc đầu tư ban đầu nó rất là lớn. Mà đối với Việt Nam như anh nói rồi, là đa phần là các doanh nghiệp nhỏ và vừa. Vậy thì cái nguồn tài chính ban đầu để đầu tư vào như thế nào, trong khi mà cái vốn dĩ cái việc kinh doanh cũng rất khó khăn.

và không có chuyên môn về lĩnh vực mới này.
Vì vậy, cần có cầu nối giúp doanh nghiệp, ngân hàng và nhà khoa học cùng tìm được lối đi chung.

Hướng tới chuyển cái nền kinh tế carbon thấp và chuyển đổi xanh. Một trong những cách chính để chuyển đổi xanh chính là sử dụng nguồn năng lượng mới, năng lượng tái tạo, thay thế cho các năng lượng truyền thống, năng lượng hóa thạch.
Vì thế, qua kiểm kê khí nhà kính, doanh nghiệp sẽ có phương án để điều chuyển và tối ưu hiệu suất sử dụng năng lượng.
Từ đó, cùng mạng lưới đối tác khí nhà kính Việt Nam triển khai các thủ tục để tiếp cận nguồn tài chính xanh.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc triển khai các cơ chế tài chính này vẫn còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Đòi hỏi chính sách, khung pháp lý phải được hoàn thiện hơn, giúp các doanh nghiệp gỡ khó vươn ra thị trường quốc tế.